Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật đại sứ Canada David Devin đến chào từ biệt.
Nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch nước chúc mừng Đại sứ David Devin đã có một nhiệm kỳ công tác thành công tại Việt Nam.
Đánh giá cao những bước tiến thực chất của quan hệ Việt Nam Canada trong nhiệm kỳ công tác của đại sứ.
Hợp tác giữa Việt Nam và Canada.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt với Canada.
Sẵn sàng cùng Canada đưa quan hệ và hợp tác hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, lãnh đạo hai nước cùng chung nhận thức về việc Việt Nam Canada đang có cơ hội quan trọng.
Để tăng cường hơn nữa quan hệ song phương theo hướng thực chất và hiệu quả hơn.
Chủ tịch nước mong muốn đại sứ David Devin dù trên cương vị nào cũng sẽ tiếp tục góp phần vun đắp quan hệ hữu nghị.
Hợp tác và tình cảm giữa hai đất nước.
Nhân dân hai nước Việt Nam và Canada.
Đại sứ David Devin khẳng định cam kết sẽ tiếp tục đóng góp vào việc tăng cường và phát triển quan hệ giữa hai nước.
Đại sứ David Devin cho rằng thông qua các chuyến thăm trao đổi mà mới đây là Bộ trưởng Ngoại giao Canada Stephen Dion thăm Việt Nam.
Phía Canada sẽ hiểu sâu sắc hơn về Việt Nam, qua đó góp phần tăng cường và mở rộng quan hệ giữa hai nước.
Canada cam kết hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để cùng nhau thực hiện các thỏa thuận mà hai nước đã đạt được.